Chào mừng quý vị và các bạn đến với Alo 389 của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, năm 2023 đã chứng kiến sự bùng nổ của thị trường mỹ phẩm tại Việt Nam.
Với mức tăng trưởng đáng kinh ngạc và sự đa dạng hóa sản phẩm, bất chấp việc tình hình kinh tế đang nhiều bất ổn.
Tuy nhiên, thế giới mỹ phẩm hiện nay lại được ví như là một mê cung với đủ loại sản phẩm.
Đủ mọi nguồn gốc xuất xứ mà nếu như thiếu tỉnh táo, thiếu kiến thức thì người tiêu dùng rất dễ mua phải sản phẩm không đảm bảo chất lượng.
Chị Vũ Thị Tê được xác định bị kích ứng da mặt, da mặt bị tổn thương nghiêm trọng do dùng phải mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ trong một thời gian dài.
Tuy đã khám chữa nhiều nơi, nhưng mới chỉ 2 tuần trở lại đây, da mặt chị mới có triệu chứng thuyên giảm và đang trên đường hồi phục.
Tình trạng của tôi.
Nó đã kéo dài 2 đến 3 tháng nay rồi. Tình trạng của tôi hiện tại thì tôi cũng cảm thấy là trước đây cái thời gian đấy khi mà sử dụng các sản phẩm đấy thì tôi cũng cảm thấy là rất là tự ti, vì hầu như cái da mặt của tôi ấy bắt đầu là nổi mẩn đỏ, kích ứng rất là nhiều.
Cho dù là dùng tất cả các loại mỹ phẩm khác, cho dù là kem chống nắng hay là tẩy trang, mỗi lần khi về rửa mặt, rửa bằng nước thường thôi cũng cảm thấy rát, rất là rát và khó chịu, đặc biệt là cảm thấy ngứa.
Hầu như thời gian đấy khi mà tôi đi làm.
Tại cơ quan của mình ấy, tôi cảm thấy cũng rất là tự ti về cái diện mạo của mình.
Vì ra khi mà đến cơ quan ấy, nhìn thấy khuôn mặt của mình bao giờ lúc nào đi ngoài nắng, khi mà đến cơ quan bao giờ nó cũng mẩn đỏ hay là ngứa.
Và đặc biệt là nó đỏ đỏ thất thường ấy, đỏ hơn rất nhiều so với việc bạn đi ra ngoài trời nắng nóng.
Thông qua mạng xã hội, các cuộc live stream bán hàng, công dụng của các sản phẩm được đẩy lên cao cùng với lời mời chào giảm giá kịch sàn.
Bất kể người tiêu dùng nào cũng dễ dàng dính bẫy với câu châm ngôn ngon, bổ, rẻ.
Không riêng gì chị T.
Theo thống kê từ các trung tâm điều trị da liễu, hàng tháng có đến hàng trăm bệnh nhân đến khám chữa trị các bệnh do sử dụng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có đến 90% là mua trên các trang mạng xã hội.
Theo bác sĩ Trần Thị Thùy Linh, thì các bệnh kích ứng da mặt.
Chỉ là.
Một trong những bệnh nhẹ nhất của việc sử dụng mỹ phẩm không rõ nguồn gốc, xuất xứ.
Một cái điểm nổi bật là trong những cái mỹ phẩm đấy thường người ta sẽ cho thêm corticoid.
Corticoid nó là cái hoạt chất làm giảm triệu chứng rất là nhanh.
Nên là khi mà mọi người bôi ấy, thì nó sẽ làm giảm mụn, giảm nám hay là làm sáng da.
Nên là thường mọi người sẽ rất là thích, dẫn đến việc là lạm dụng những cái sản phẩm đấy.
Tức là mọi người sẽ bôi thời gian kéo dài.
Thì khi mà mọi người lạm dụng như vậy thì nó làm cho cái hàng rào miễn dịch da của mình nó bị yếu đi.
Nó giống như việc là cái thằng bảo vệ trên da của mình nó đã bị yếu rồi thì các cái vi khuẩn bên ngoài nó sẽ dễ dàng xâm nhập hơn.
Dẫn đến việc là mắc các cái bệnh cơ hội.
Ví dụ như là viêm da tiếp xúc hay là như mình nói là dẫn đến hiện tượng da kích ứng, hoặc nặng nhất là nó sẽ là dị ứng.
Nó biểu hiện ra bên ngoài bằng cái việc là da của chúng ta lúc nào cũng đỏ này, lúc nào cũng ngứa này.
Da dễ mất nước nên là nó cứ khô hơn và cứ đến mùa đông. Ở.
Bắc chẳng hạn thì da cứ có thể là bong tróc khô và làm cho mọi người dễ cảm thấy khó chịu trong những cái mùa đông hanh khô.
Chỉ cần lướt qua một vòng trên các nền tảng mạng xã hội, các sàn thương mại điện tử hoặc các trang tin.
Chúng ta dễ dàng thấy hàng loạt quảng cáo, chào bán mỹ phẩm với những lời có cánh, công dụng ngay lập tức.
Thế nhưng bao nhiêu sản phẩm đó là thật, bao nhiêu sản phẩm đó là có công dụng?
Chắc chắn không một ai, không một cơ quan nào có thể trả lời được câu hỏi này.
Thưa quý vị, các cơ quan quản lý đã phát hiện, triệt phá, xử lý hàng trăm vụ việc.
Từ sản xuất đến buôn bán hàng mỹ phẩm giả, mỹ phẩm không rõ nguồn gốc.
Thế nhưng những chế tài đã và đang áp dụng dường như chưa đủ sức răn đe với loại hình này nếu so với lợi nhuận mà nó đem lại.
Ngay sáng ngày 2 tháng 11, khi nhân viên đang tiến hành live stream bán hàng.
Cục Nghiệp vụ Quản lý Thị trường phối hợp với Cục Quản lý Thị trường tỉnh Gia Lai và đội Cảnh sát Kinh tế Công an thành phố Pleiku.
Bất ngờ ập vào kiểm tra hộ kinh doanh Trương Ngọc Quyên, có fanpage là Ngọc Quyên Shop.
Địa chỉ 121/5 Lê Đại Hành, tổ 3, phường Đống Đa, thành phố Pleiku, tỉnh Gia Lai.
Lực lượng chức năng ghi nhận hàng hóa được chất đống ngổn ngang từ khu vực phía ngoài cổng đến kho chứa chữ sâu bên hông khu vực nhà ở.
La liệt các sản phẩm như nước hoa Gucci, Tom Ford, Yves Saint Laurent, Chanel, Louis Vuitton, vân vân.
Dây dép, túi ví các thương hiệu.
Hàng trăm loại mỹ phẩm gắn các nhãn hiệu nổi tiếng trên thế giới.
Qua xác minh, chỉ với 7 đến 8 giờ livestream mỗi ngày, hàng trăm đơn hàng là giày dép, túi xách, nước hoa, mỹ phẩm, thực phẩm chức năng không rõ nguồn gốc.
Có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu nổi tiếng, hàng nhập lậu, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ, đã được hộ kinh doanh Trương Ngọc Quyên chốt đơn thành công.
Đáng chú ý, rất nhiều các sản phẩm là mỹ phẩm mang thương hiệu thế giới.
Như Chanel, Gucci, Dior, Yves Saint Laurent. Đường hộ kinh doanh này bán chỉ từ 30.000 đồng đến trên 100.000 đồng một sản phẩm.
Trước đó, đội quản lý thị trường số 2, Cục Quản lý thị trường Thành phố Hồ Chí Minh đã phối hợp với các cơ quan chức năng bất ngờ kiểm tra kho hàng.
Ở địa chỉ 284/1 Phạm Văn Chiêu, phường 9 và địa chỉ 227/25 Nguyễn Tư Giản, phường 12, quận Gò Vấp.
Lực lượng chức năng đã phát hiện và thu giữ một lượng cực lớn các loại mỹ phẩm cũng như nước hoa.
Lực lượng chức năng đã niêm phong và thu giữ hơn 30.000 sản phẩm mỹ phẩm không nguồn gốc xuất xứ.
Trong đó có rất nhiều sản phẩm có dấu hiệu giả mạo nhãn hiệu nước ngoài.
Theo thông tin từ lực lượng quản lý thị trường, toàn bộ hàng hóa ở hai cơ sở này đang được bán, phân phối trên các nền tảng thương mại điện tử.
Không có cửa hàng cố định, không thực hiện thủ tục đăng ký kinh doanh hợp pháp.
Mình lên đó mình coi ai bán lớn thì mình đặt mình mua anh. Biết hàng giá rẻ nhập về bán. Rồi có hóa đơn chứng từ rồi không? Dạ không anh. Rồi em bán ở đâu? Em bán trên mạng á, chạy quảng cáo rồi đó. Chỉ tính riêng năm 2022, lực lượng quản lý thị trường thành phố Hồ Chí Minh phối hợp với các ngành chức năng.
Tăng cường công tác kiểm tra, xử lý gần 2.500 vụ vi phạm về hàng hóa không rõ nguồn gốc xuất xứ, hàng giả, hàng hóa nhập lậu.
Thu giữ gần 1.940.000 đơn vị sản phẩm vi phạm, xử lý phạt tiền hơn 27,4 tỷ đồng.
Các đối tượng cũng tìm cách ẩn danh, cũng đưa lên trên trang mạng những cái ảnh chụp hàng hóa.
Khó mà truy xét tìm được cái nguồn gốc cũng như là kho hàng cũng như điểm bán hàng sử dụng các cái.
Giao hàng nhanh gọn và che giấu nguồn gốc, dùng các cái shipper, dùng các phương tiện xe máy để vận chuyển.
Mà hiện nay như tôi đã nói là cái khó khăn chung là việc truy xét, thâm nhập được vào các cái căn hộ nằm trong các khu chung cư.
Rồi xác định kho hàng, rồi là cái lượng hàng hóa nó để tản mát ra và nó tìm cách nó che giấu thân phận.
Và cái trách nhiệm của cái bên thứ ba là bên giao nhận vận chuyển.
Không riêng gì những mỹ phẩm không rõ nguồn gốc, ngay cả đến những mỹ phẩm đã được công bố, được phép lưu hành trên thị trường.
Cũng tiềm ẩn việc không đảm bảo chất lượng như đã đăng ký với cơ quan nhà nước.
Số lượng mẫu mỹ phẩm được lấy trên thị trường và kiểm tra chất lượng của hệ thống kiểm nghiệm nhà nước tăng đều qua các năm.
Theo kịp với sự phát triển đa dạng của mỹ phẩm.
Trong 12 năm qua, số mẫu mỹ phẩm được lấy để kiểm tra chất lượng tăng.

trong năm hai nghìn hai mươi hai cục quản lý thượng và sở y tế các địa phương đã tiến hành kiểm tra chất lượng và xử phạt thu tạo hành trình tổng số tiền hơn một tỷ đồng
tuy nhiên đó là công tác hậu tiệm
khi mà các sản phẩm không đạt chất lượng có sự hướng giảm từ năm mười hai mẫu hướng còn một tám mẫu hướng còn một tám mẫu
Vì tự công bố mà.
Cho nên rằng là nhiều khi đến khi hậu kiểm.
Thì bây giờ.
Lấy mẫu xong bây giờ mới phát hiện ra.
Là cái này nó có sai sót.
Thì bây giờ mới xử lý, mới thu hồi, mới xử lý.
Xử phạt vân vân.
Nhưng thực chất là như vậy là.
Người ta đã bán được khá nhiều rồi.
Đấy, đấy là một cái nữa.
Thế còn trước đây chẳng hạn này.
Anh muốn công bố.
Thì cơ quan quản lý phải duyệt cái hồ sơ đấy.
Thấy rằng là cái này nó không đảm bảo.
Thì là anh phải điều chỉnh để nó đảm bảo.
Đúng quy định.
Nhưng bây giờ người ta cứ đưa lên.
Người ta chỉ đưa lên cái là người ta được quyền bán luôn.
Công bố là cái tự công bố.
Nộp hồ sơ vào, treo lên ở đơn vị công ty.
Thế là người ta được bán.
Thế thì cho nên cái việc đấy là.
Chúng ta biết là một trong những khó khăn rất lớn.
Hậu kiểm là thứ nhất là lực lượng.
Chúng ta biết là một ngày có thể.
Nếu tính ra có khi khoảng hàng vài trăm.
Thậm chí hàng nghìn sản phẩm nếu tính trong cả nước.
Người ta công bố.
Thế ngày nào cũng như vậy thì bây giờ thử hỏi.
Làm sao mà lực lượng đâu mà đi.
Có thể mà ngay lập tức mà đi hậu kiểm được.
Như vậy phải có một thời gian.
Có khi có cái mà có khi người công bố đấy.
Tháng, có vài tháng sau.
Mới có thể đi hậu kiểm được.
Thì bây giờ là mọi cái.
Đã.
Mọi sự đã rồi. Theo báo cáo của Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Thì Cục Quản lý Dược Bộ Y tế.
Và Sở Y tế.
Đã thành lập các đoàn thanh tra, kiểm tra hậu mãi về công tác mỹ phẩm.
Qua công tác thanh tra kiểm tra hậu mãi từ năm 2012 đến.

Cục Quản lý Dược.
Đã kiểm tra hậu mãi.
Công ty sản xuất mỹ phẩm trong nước.
Và nhập khẩu mỹ phẩm.
Thu hồi 3.313 sản phẩm mỹ phẩm.
Đình chỉ lưu hành, thu hồi.
519 sản phẩm mỹ phẩm.
Vi phạm chất lượng.
Các sở y tế.
đã thu hồi một trăm mười một chín trăm linh
Giấy chứng nhận đủ điều kiện sản xuất mỹ phẩm.
Thu hồi 4.770 số tiếp nhận.
Phiếu công bố sản phẩm mỹ phẩm sản xuất trong nước.
Lý do thu hồi bao gồm.
Cả xử lý vi phạm hành chính.
Về các quy định sản xuất, ghi nhãn.
Và công bố sản phẩm mỹ phẩm.
Và do doanh nghiệp tự nguyện thu hồi.
Đây là con số rất nhỏ.
Trong ma trận mỹ phẩm ở thị trường Việt Nam.
Bởi lẽ trong 10 năm.
Số lượng giấy công bố, sản phẩm bị thu hồi.
Không bằng giấy công bố mới.
và sản phẩm mới trong vòng 2 năm.
Trở lại đây.
Thưa quý vị, để nâng cao hiệu quả hơn.
Trong đấu tranh với hàng giả, hàng kém chất lượng.
Mới đây, Văn phòng Thường trực.
Ban chỉ đạo 389 quốc gia.
Tổ chức hội thảo chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Và hàng giả đối với nhóm mặt hàng.
Dược phẩm, mỹ phẩm và thực phẩm chức năng.
Thực trạng và giải pháp.
Nhằm thảo luận, đánh giá thực trạng tình hình.
Đề xuất các giải pháp hiệu quả.
Trong công tác phòng chống buôn lậu, gian lận thương mại.
Hàng giả. Đối với nhóm mặt hàng này.
Trong thời gian tới.
Có sự tham dự của đại diện các bộ Y tế, Công thương, Công an, Tài chính, Khoa học và Công nghệ.
Các thành viên Ban chỉ đạo quốc.

Ban chỉ đạo 389 quốc gia, Hiệp hội chống hàng giả.
Vệ thương hiệu Việt Nam.
Doanh nghiệp sản xuất kinh.
Doanh dược mỹ phẩm, thực phẩm.

Cần tiếp tục đẩy mạnh thực hiện quyết liệt hơn nữa chỉ thị 17 của Thủ tướng.
Chính phủ và các chỉ đạo của trưởng ban chỉ.
dược phẩm mỹ phẩm và thực phẩm chức năng
Trong quản lý nhà nước và nâng cao.
Hiệu quả công tác chống buôn lậu, sản xuất kinh doanh hàng nhập lậu, hàng giả, hàng kém chất lượng đối với nhóm mặt hàng dược phẩm, mỹ phẩm và thực phẩm chức năng. Trong đó đặc biệt nhấn mạnh đến công tác hậu kiểm sau công bố.
Đến đây, thời lượng của Alo 389 tuần này đã hết.
Hẹn gặp lại quý vị và các bạn.
Vào khung giờ 19 h 45 phút thứ hai hàng tuần.
Xin kính chào tạm biệt.